Vào trưa nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an quận Bình Thạnh.
Đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường vụ nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi.
Quê tỉnh Bình Định bị mất tích bí ẩn tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua.
Ngay sau đó thì thi thể nạn nhân được đưa về nhà xác để làm rõ thêm.
Qua quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng cho biết thi thể nạn nhân không có dấu hiệu bất thường.
Cơ quan công an cho biết do nạn nhân chết dưới nước và trên người nam sinh viên.
Không có dấu hiệu bị thương tích.
Tài sản không bị mất nên công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành các thủ tục để xác định đây có phải là án mạng hay không.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay, cơ quan công an đã làm việc với ông Nguyễn Đức Mậu hành nghề xe ôm.
Ông này xác nhận mình chính là người đã chở Nghĩa đi từ bến xe miền Đông đến trường Đại học Hutech.
Trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh và tại đây Nghĩa đã xuống xe. Án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện.